xin chào và hẹn gặp lại
Duy trì các biện pháp kiểm soát nhập cảnh nghiêm ngặt nhằm ngăn chặn nguy cơ đại dịch COVID-19 bùng phát. Đại sứ Anh tại Triều Tiên đưa ra thông báo này trên tài khoản Twitter.